Mở đầu là thông tin liên quan tới cơn bão số 6.
Thưa quý vị, vào hồi 16 h ngày 17 tháng 10, vị trí tâm bão ở vào khoảng 19,3 độ Vĩ Bắc.
Độ kinh đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 500 km về phía đông bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 12, từ 118 đến 133 km trên giờ, giật cấp 14.
Di chuyển theo hướng Tây Tây Nam với tốc độ khoảng 15 km trên giờ.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được từ 10 đến 15 km, suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới, cường độ mạnh cấp 7, giật cấp 9.
Từ 72 đến 96 giờ tiếp theo, áp thấp nhiệt đới di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
Mỗi giờ đi được khoảng 10 km và suy yếu dần thành một vùng áp thấp.